Theo Sở Kế hoạch và Đầu tư Đồng Nai, 7 tháng đầu năm 2019, nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tiếp tục rót mạnh vào địa phương với hơn 1,14 tỷ đô la Mỹ, đạt 114% kế hoạch cả năm 2019.
Theo đó, trong 7 tháng có 55 dự án FDI được cấp phép mới với tổng vốn đăng ký hơn 537 triệu đô la Mỹ, 64 dự án điều chỉnh vốn với tổng vốn tăng thêm hơn 604 triệu đô la Mỹ.
Các dự án được cấp phép mới là những dự án có công nghệ cao, công nghệ hỗ trợ, thân thiện môi trường, phù hợp với chủ trương thu hút đầu tư có chọn lọc của tỉnh Đồng Nai.
Một số dự án FDI cấp phép đầu tư với số vốn lớn như dự án nhà máy sản xuất Trang Sin Việt Nam với số vốn 100 triệu đô la Mỹ, dự án công ty trách nhiệm hữu hạn Otsuka Techno Việt Nam với số vốn đầu tư đăng ký 72 triệu đô la Mỹ và dự án nhà máy Optima Power Tools Việt Nam với vốn đầu tư đăng ký 20 triệu đô la Mỹ.